Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận huyện Thọ Xuân đạt chuẩn nông thôn mới.
Huyện Thọ Xuân bước vào xây dựng nông thôn mới với điểm xuất phát thấp.
Bình quân toàn huyện chỉ đạt 5 đến 6 chỉ tiêu trên một xã.
Sau 9 năm phấn đấu, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Thọ Xuân đã triển khai nhiều đề án phát triển kinh tế, nâng cao đời sống cho người dân.
Toàn huyện đã huy động được trên 7.000 tỷ đồng xây dựng nông thôn mới, trong đó nhân dân đóng góp 3.800 tỷ đồng.
Đến nay huyện đã có kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội đồng bộ, đời sống vật chất và tinh thần dân trí của người dân ngày càng được nâng cao.
Dự ước năm 2019, thu nhập bình quân toàn huyện là 42,6 triệu đồng một người một năm, tỷ lệ hộ nghèo chỉ còn 2,4.
Tại buổi lễ công bố đạt chuẩn nông thôn mới, huyện Thọ Xuân đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng 3 và nhận cờ thi đua của Chính phủ.